Phòng An ninh Đối nội Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với đội an ninh của Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Xác minh làm rõ vụ việc hai người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị kẻ gian vào Facebook dụ dỗ.
Lừa vượt biên ra nước ngoài rồi chiếm đoạt tiền.
Theo lời khai của anh Iñai Nie, 42 tuổi, và chị Hồ Nhất Eban, 32 tuổi.
Trong năm 2019, có một người đàn ông lạ đã vào trang Facebook của hai người rồi hứa hẹn.
Sau khi sang đến Thái Lan sẽ được một tổ chức hướng dẫn, giúp đỡ hai người qua định cư ở Mỹ.
Sau khi nghe những lời ngon ngọt từ người lạ, anh Nie và chị Eban đã bán tài sản, gom tiền rồi tìm đường vượt biên sang Thái Lan.
Là từ Đắk Lắk là tự đi xe tới Sài Gòn nó có người đó, nó đó người lạ.
Người Campuchia hay người Thái không có biết, nó biết tiếng Kinh ít ít thôi.
Là tiền đi ba mẹ con là 30 triệu, bán hai chiếc xe quay, rồi một chỉ vàng.
Tới Thái Lan người ta nói là cơm người ta phát, gạo người ta phát, canh nước gì, đồ ăn gì người ta cho.
Tới bên đó thật ra không có thấy.
Thực tế ở tới Thái Lan á, không có một tổ chức gì hết, chỉ là một lừa đảo thôi.
Tự sống tự lập ở đó, ba mẹ con.
Cuộc sống rất là khó khăn.
Sau những tháng ngày sống leo lắt cơ cực nơi đất khách xứ người.
Chị Eban đã tìm mọi cách để về lại với buôn làng.
Và rồi may mắn đã mỉm cười khi cả hai đã được trở về với buôn làng quê hương.
Khi tôi về tới biên giới Việt Nam mình, tôi thấy cái lá cờ bay phấp phới, tôi rất mừng, tôi rất hạnh phúc.
Lúc đó giọt nước mắt của tôi nó tràn ra vì mình hạnh phúc quá.
Mình tưởng mình ở đất nước Thái mình đã chết rồi.
Việc cũng cảm ơn Đảng và Nhà nước tỉnh Đắk Lắk đã quan tâm.
Thời gian gần đây, rất nhiều người dân sống ở các buôn làng Tây Nguyên nói chung và Đắk Lắk nói riêng.
Vì ảo tưởng sẽ có cuộc sống giàu sang, sung sướng ở xứ người.
Nên đã mắc mưu kẻ xấu, bán hết tài sản, nương rẫy để tìm đường vượt biên ra nước ngoài.
Và kết cục họ đều phải ngậm trái đắng khi tiền bạc đã bị kẻ gian lừa lấy hết.
Còn đường về lại quê hương thì lại rất mịt mờ.
Người dân ở các buôn làng cần tỉnh táo, cảnh giác trước những âm mưu.
Thủ đoạn của kẻ xấu để tránh chuyện tiền mất tật mang.